Thiếu tướng Mohammed Bagheri, Tổng tham mưu trưởng quân đội Iran, cho biết Tehran không có ý định tiếp tục hoạt động quân sự nhằm vào Israel.
Sau các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái vào tối ngày 13 tháng 4.
Thế nhưng vị này cũng cảnh báo nếu Israel có thêm bất kỳ hành động nào chống lại Iran.
Thì cuộc tấn công đáp trả sẽ càng lớn hơn.
Các nước đồng minh của Israel như Mỹ, Anh, Đức lên án hành động của Iran.
Cam kết bảo vệ Israel, song không có hành động mang tính kích động Israel đáp trả Iran.
Mỹ cho rằng không nên đẩy căng thẳng leo thang.
Các bên tìm kiếm giải pháp ngoại giao.
Trong cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu để thảo luận về vụ tấn công của Iran.
Tổng thống Mỹ Joe Biden tái khẳng định cam kết sắt đá trong đảm bảo an ninh cho Israel.
Ông nói sẽ cùng các lãnh đạo phương Tây phối hợp phản ứng ngoại giao đồng bộ sau động thái của Iran.
Quan chức Nhà Trắng tiết lộ, Tổng thống Joe Biden khẳng định Mỹ sẽ không tham gia bất kỳ chiến dịch quân sự nào của Israel.
Với mục tiêu trả đũa Iran và cũng không ủng hộ Israel trả đũa quân sự.
Ông Nguyễn Quang Khai phân tích, quan hệ Mỹ và Israel có những rạn nứt thời gian qua.
Mỹ phản đối Israel tấn công vào Rafah, nếu bùng nổ cuộc xung đột mới thì Mỹ không ủng hộ.
Dư luận trong nước này đang phản đối chính sách của chính quyền Tổng thống Joe Biden ở Trung Đông.
Điều đó là bất lợi cho chính ông Joe Biden và Đảng Dân Chủ trong bầu cử cuối năm.
Tình hình ở khu vực vẫn diễn ra bình thường.
Cuộc sống của người dân ở Tehran và thủ đô ở các nước trong khu vực không có nhiều xáo trộn.
Sau cuộc tập kích đáp trả của Iran vào lãnh thổ Israel.
Nhìn chung căng thẳng sẽ không lan rộng.
Israel hiểu rằng nước này đang ở thế và sẽ càng bất lợi hơn khi phải dàn trải lực lượng.
Đối đầu trên các mặt trận cùng lúc.
Theo thông tin mới nhất, ngày 16 tháng 4, Ngoại trưởng Iran Hossein Ami Abdollahian đã khẳng định.
Tehran không theo đuổi việc gây leo thang căng thẳng trong khu vực.
Theo thông tin mới nhất, ngày 16 tháng 4, Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian khẳng định.
Tehran không theo đuổi việc gây leo thang căng thẳng trong khu vực.
Phát biểu trên được ông Amir Abdollahian đưa ra trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Indonesia.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Iran cho biết hai ngoại trưởng đã thảo luận về những diễn biến mới nhất ở Trung Đông.
Trong đó có xung đột giữa Iran và Israel, tình hình ở dải Gaza cũng như các vấn đề quan hệ song phương.
Ngoại trưởng Amir Abdollahian nhấn mạnh rằng Iran sẽ luôn là một phần quan trọng cho sự ổn định và an ninh bền vững trong khu vực.
Ông cũng khẳng định cuộc tấn công bằng thiết bị máy bay không người lái.
Và tên lửa của Iran nhằm vào Israel nằm trong khuôn khổ luật pháp quốc tế.
Về phần mình, Ngoại trưởng Indonesia kêu gọi tiếp tục duy trì hợp tác giữa hai nước.
Trong vấn đề Palestine, đặc biệt là cuộc khủng hoảng ở Gaza và sự nghiệp của người Palestine.
Trong diễn biến liên quan, ngày 16 tháng 4, người phát ngôn quân đội Israel Daniel Hagari.
Tuyên bố Israel sẽ đáp trả cuộc tấn công của Iran.
Người phát ngôn này nêu rõ Israel sẽ chọn thời điểm, địa điểm và cách thức đáp trả.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Israel kêu gọi 32 quốc gia áp đặt các biện pháp trừng phạt.
Đối với lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran cũng như chương trình tên lửa của Iran.
Chia sẻ trên mạng xã hội X, Ngoại trưởng Israel Yisrael Katz cho biết bên cạnh phản ứng quân sự,
Israel cũng thực hiện các biện pháp ngoại giao đối với Iran.
Theo đó, gửi thư tới 32 quốc gia và thảo luận với ngoại trưởng cũng như các nhân vật hàng đầu trên thế giới.
Kêu gọi áp dụng các biện pháp trừng phạt đối với dự án tên lửa của Iran.
Và lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Iran đã bắn hơn 300 tên lửa và thiết bị bay không người lái về phía Israel trong đêm ngày 13 tháng 4.
Tehran tuyên bố cuộc tấn công này nhằm đáp trả vụ không kích do Israel tiến hành.
Nhằm vào tòa lãnh sự thuộc Đại sứ quán Iran ở Syria khiến 7 người thiệt mạng.
Trong đó có hai tướng lĩnh của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Hầu hết các tên lửa và thiết bị bay của Iran đã bị chặn trước khi tới lãnh thổ Israel.
Mỹ cùng với Anh, Pháp và Jordani kết hợp.
Với thông tin tình báo từ một số quốc gia vùng vịnh, bao gồm cả Ả Rập Xê Út.
Đã hỗ trợ Israel đánh chặn vụ tấn công của Iran.
Cộng đồng quốc tế hiện đang liên tục kêu gọi giảm leo thang căng thẳng tại khu vực.
Ngày 16 tháng 4, trong cuộc điện đàm với Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian,
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres kêu gọi hạ nhiệt ngay lập tức các hành động thù địch tại Trung Đông.
Trước đó, tại cuộc họp khẩn cấp ngày 14 tháng 4 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc,
Tổng thư ký Antonio Guterres cũng cảnh báo Trung Đông đang bên bờ sụp đổ và giờ là lúc các bên phải lùi lại một bước.
Cùng ngày 16 tháng 4, trong cuộc điện đàm với người đồng cấp Israel Benjamin Netanyahu,
Thủ tướng Anh Rishi Sunak lưu ý rằng tình trạng leo thang căng thẳng ở Trung Đông không có lợi cho bất cứ bên nào.
Theo văn phòng Thủ tướng Anh, ông Sunak kêu gọi các bên bình tĩnh.
Đồng thời nhấn mạnh rằng sự leo thang đáng kể sẽ chỉ làm trầm trọng thêm tình trạng bất ổn ở Trung Đông.
Kết quả khảo sát của Đại học Hebrew công bố ngày 16 tháng 4 cho thấy gần 3 phần tư số người được hỏi tại nước này.
Phản đối việc tấn công trả đũa Iran nếu hành động đó gây tổn hại đến liên minh an ninh của Israel với các đồng minh.
Ngoài ra, 59% cho rằng việc Mỹ hỗ trợ Israel chống lại cuộc tấn công của Iran.
Buộc Tel Aviv phải phối hợp hành động về mặt an ninh trong tương lai với Washington.
Cuộc khảo sát được thực hiện từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 4 qua Internet và điện thoại.
Lấy ý kiến của 1.466 người Israel.
Trưởng thành, bao gồm cả nam và nữ, người Do Thái và người Ả Rập.
Sức nóng trong xung đột Iran-Israel vẫn đang trở thành đề tài nóng được dư luận thế giới quan tâm.
Liệu trong thời gian tiếp theo, tình hình xung đột sẽ diễn biến ra sao?
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt